Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Nam đã phối hợp với huyện Bình Lục.
Chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc huyện Bình Lục vừa tổ chức thành công Đại hội điểm Mặt trận Tổ quốc huyện.
Nhiệm kỳ 2019-2024 nhằm rút kinh nghiệm cho các huyện, thành phố trong toàn tỉnh.
Nhiệm kỳ qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp huyện Bình Lục đã luôn nỗ lực phấn đấu hoàn thành thắng lợi các chỉ tiêu.
Nhiệm vụ chương trình hành động Đại hội Mặt trận Tổ quốc huyện đã đề ra.
Cùng các tổ chức thành viên phát huy vai trò trách nhiệm của mình trong hệ thống chính trị và đời sống xã hội.
Tích cực đổi mới nội dung, phương thức hoạt động hiệu quả thiết thực, phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Nhiệm kỳ tới, Mặt trận Tổ quốc huyện Bình Lục tiếp tục đổi mới mạnh mẽ nội dung và phương thức hoạt động.
Đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền, tập hợp, xây dựng, củng cố và mở rộng khối đại đoàn kết toàn dân.
Đại hội đã hiệp thương cả Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện khóa 28.
Và hiệp thương cử đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam lần thứ 16.